Thưa quý vị, kể từ khi thành lập, Việt Tân được coi là một tổ chức khét tiếng có nhiều hoạt động phá hoại chống Đảng, nhà nước.
Với phương thức hoạt động hết sức manh động liều lĩnh, chủ trương tiến hành bạo động có vũ trang, đánh bom, ám sát.
Việt Tân đã được Bộ Công an đưa vào danh sách các tổ chức khủng bố.
Về tổ chức này, trong nhiều chương trình Góc nhìn sự thật trước đây, chúng tôi đã đề cập về quá trình hình thành.
Tội ác và các trò lừa bịp cộng đồng người Việt tại hải ngoại để quyên tiền gây quỹ cho hoạt động của chúng.
Bên cạnh đó là những đối tượng chóp bu cầm đầu tổ chức khủng bố này qua các thời kỳ.
Những năm gần đây, khi đại đa số người Việt đã nhận ra bản chất bỉ ổi, bịp bợm của Việt Tân.
Thấy rằng con đường canh tân nước Việt của mình ngày càng ít người ủng hộ.
Chúng lập ra những tổ chức ngoại vi dưới các vỏ bọc khác nhau hết sức tinh vi.
Khiến nhiều người lầm tưởng đó thực sự là những tổ chức phi chính phủ.
Tổ chức xã hội chuyên hoạt động thiện nguyện, hỗ trợ giáo dục, môi trường.
Thực tế, đây chỉ là nước cờ tiếp theo của Việt Tân, núp bóng dưới những vỏ bọc này để lôi kéo.
Phát triển lực lượng, gây dựng các cơ sở trong và ngoài nước để tiếp tục cho kế hoạch phá hoại đất nước lâu dài.
Trong chương trình Góc nhìn sự thật tuần này, chúng ta sẽ cùng nhận diện chân tướng của các tổ chức ngoại vi này.
Dưới sự phân tích, đánh giá của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đại tá Nguyễn Trung Kiên.
Trưởng khoa An ninh Chính trị Nội bộ, Học viện An ninh Nhân dân, Bộ Công an. Trước xin được trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đại tá Nguyễn Trung Kiên đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay. Và trước khi đến với nội dung chính của chương trình thì chúng ta sẽ cùng theo dõi một clip ngắn. Sau 3 lần đông tiến thất bại thảm hại, Hoàng Cơ Minh, kẻ cầm đầu, sáng lập ra Việt Nam Canh Tân.

Các nước như là Hoa Kỳ, Canada, Úc. Còn RISE thì được lập ra là cũng dưới cái vỏ bọc là một tổ chức NGO hoạt động độc lập như là một tổ chức xã hội dân sự, đơn thuần về dân sinh, dân quyền. Dù là cả hai đều đã từng lên tiếng rằng là không có liên quan gì đến tổ chức khủng bố Việt Tân và các hoạt động mang tính chính trị, nhưng mà trên thực tế thì những đối tượng cầm đầu điều hành hai cái tổ chức này thì ngày càng lại hướng lái cái hoạt động khác hẳn với tôn chỉ mục đích ban đầu.
Và thậm chí là cũng từng tham gia điều trần ở Nghị viện Canada, rồi vu cáo Việt Nam là vi phạm dân chủ nhân quyền.
Vậy thì góc nhìn của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trung Kiên như thế nào về điều này?
Phải chăng là cái kim trong bọc lâu ngày thì cũng phải lòi ra và cũng đã đến lúc là chúng phải bộc lộ rõ cái bản chất của mình?
Tôi cho rằng thì là cái con cáo ấy, cho dù có che giấu bản chất đến đâu, thay đổi đến đâu thì cuối cùng nó cũng lòi ra cái đuôi cáo thôi.
Đấy, nên là bản chất cái tổ chức như Voi hay Rai có là dưới danh nghĩa là hoạt động dân chủ, nhân quyền, nhân sinh, hỗ trợ pháp lý, là dưới danh nghĩa như vậy thôi.
Nhưng mà họ mang cái danh nghĩa đó để mà mục đích là nhằm lôi kéo, tập hợp lực lượng rồi quyên góp kinh phí hoạt động.
Nhưng mà cuối cùng thì bản chất nó vẫn là người của Việt Tân, nên là vẫn tiến hành các hoạt động tuyên truyền phá hoại tư tưởng chống Đảng và nhà nước ta.
Vâng ạ, để minh chứng cho những cái phân tích và nhận định vừa rồi của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trung Kiên thì chúng ta sẽ cùng theo dõi một tổng hợp ngắn của chúng tôi ngay sau đây.
Voice, còn gọi là tổ chức sáng kiến vì lương tâm người Việt hải ngoại, chính thức được thành lập năm 2007 với danh nghĩa là một tổ chức phi chính phủ.
Đứng đầu điều hành với vai trò Chủ tịch Hội đồng Quản trị là Trịnh Hội. Tiếp đó là Chu Ngọc, Nguyễn Châu và Hoàng Tứ Duy, hiện là Tổng bí thư của Việt Tân.
Trước khi sáng lập ra Voice, với mác luật sư, Trịnh Hội từng tham gia Ủy ban Cứu trợ người vượt biển BPSOS, một tổ chức có hoạt động chống phá nhà nước hết sức quyết liệt do Nguyễn Đình Thắng cầm đầu.
Theo tôn chỉ mục đích mà những đối tượng cốt cán của Voice công bố, thì tổ chức này hoạt động nhằm thúc đẩy xã hội dân sự Việt Nam phát triển.
Vận động các chính sách và nhân quyền và giúp tái định cư những người Việt tị nạn.
Tuy nhiên, bản chất phản động, chống phá chính quyền Việt Nam của tổ chức này sớm bộc lộ khi chúng liên tục truyền bá những tư tưởng về xã hội dân sự, kích động người dân chống đối chính quyền.
Một trong những hoạt động thường xuyên được Voice tổ chức là cung cấp các suất học bổng về xã hội dân sự.
Thực chất, đây là chiêu bài lôi kéo, phát triển lực lượng, sau đó huấn luyện, đào tạo, trang bị các kỹ năng về xây dựng, phát triển xã hội dân sự.
Chúng khuếch trương rằng.
Sau khi được đào tạo, các học viên sẽ trở thành những công dân tích cực, giàu tinh thần cộng đồng và được trang bị các kiến thức nền tảng để có thể trở thành nhà hoạt động xã hội dân sự chuyên nghiệp.
Đi liền với đó là những lời hứa hẹn kiểu như.
Những học viên tốt nghiệp xuất sắc khóa đào tạo sẽ được Voice cho tiếp tục được thực tập, đào tạo ở các nước phát triển của châu Âu, Úc và Mỹ.
Thực chất, ở những khóa học mà tổ chức này đào tạo.
Chúng truyền bá những cách nhìn nhận sai lệch về tình hình chính trị xã hội tại Việt Nam.
Dần hình thành tư tưởng chống đối chính quyền cho học viên.
Trang bị, huấn luyện cho học viên các nội dung về đấu tranh bất bạo động.
Đặc biệt là việc sử dụng chiêu bài tự do nhân quyền để tiến hành chống phá.
Với kẻ cầm đầu, trực tiếp điều hành Voice là Trịnh Hội.
Đối tượng này nhiều lần phủ nhận mối quan hệ giữa Voice và Việt Tân.
Nhưng liệu có ai tin một kẻ xảo trá, cơ hội, đúng như cái tên của hắn?
Khi lừa phỉnh những người tị nạn khốn khổ để trục lợi.
Và đặc biệt khó tin.
Khi một thành viên cốt cán sáng lập ra Voice là Hoàng Tứ Duy.
Đồng thời cũng là kẻ cầm đầu khủng bố Việt Tân hiện nay.
Sau khi Bộ Công an đưa Việt Tân vào danh sách các tổ chức khủng bố năm 2000.
Nhằm đánh lạc hướng, Việt Tân tiếp tục cho ra đời một tổ chức cũng dưới vỏ bọc phi chính phủ.
Có tên gọi là Race.
Tương tự như Voice, tổ chức này hoạt động theo mô hình xã hội dân sự.
Thiện nguyện, bảo vệ môi trường, nhu cầu dân sinh.
Nhằm thu hút được sự chú ý của người dân để tập hợp lực lượng, kích động bạo loạn, biểu tình trong nước.
Từ đó, đối tượng sẽ dễ dàng lôi kéo, tập hợp được các lực lượng xã hội dân sự.
Cũng như người dân trong nước ủng hộ.
Rise xác định mục tiêu hoạt động là xây dựng phong trào.
Thúc đẩy sáng kiến xã hội thông qua hỗ trợ kiến thức tài chính.
Hình thành một số nhóm cộng đồng hoạt động độc lập.
Nhằm thúc đẩy các hoạt động xã hội dân sự vì môi trường và sức khỏe tại Việt Nam.
Đồng thời, sử dụng danh nghĩa của tổ chức NGO.
Hoạt động trong các lĩnh vực dân sinh, dân quyền.
Đặt trọng tâm vào Việt Nam nhằm vào các vấn đề liên quan trực tiếp đến cuộc sống của người dân.
Như môi trường, dịch bệnh, với mục đích là để tập hợp lực lượng.
Lồng ghép các hoạt động chống phá nhà nước ta.
Không ít đối tượng cả tin tham gia vào hoạt động này đã phải trả giá đắt cho hành vi của mình.
Ngày 28 tháng 11 năm 2023, Công an tỉnh Tiền Giang đã ra quyết định truy nã đặc biệt đối với Lê Quốc Anh.
Về hành vi làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước.
Theo kết quả điều tra, Lê Quốc Anh đã được số cầm đầu Rise móc nối tham gia các khóa huấn luyện trực tuyến.
Về xã hội dân sự, từng bước lôi kéo đối tượng này tham gia tổ chức.
Sau đó, Lê Quốc Anh thường xuyên liên lạc nhận tiền, tiến hành các hoạt động chống Đảng, nhà nước.
Theo chỉ đạo của số cầm đầu Rise.
Đáng chú ý, các đối tượng của tổ chức này lựa chọn tuyển chọn thành viên tham gia các khóa huấn luyện của RISE.
Thường nhắm vào học sinh, người lao động tự do có thu nhập thấp để gọi hỗ trợ nhằm tạo niềm tin.
Nhằm xây dựng một thế hệ Việt Nam đấu tranh cho xã hội dân sự, dân chủ, nhân quyền. Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trung Kiên, chúng ta vừa mới theo dõi những cái nét cơ bản về cơ cấu tổ chức cũng như là phương thức.
Động dưới vỏ bọc hết sức là tinh vi của Rise và Voice, hai cái tổ chức mà Việt Tân sáng lập nhằm phục vụ cho cái mưu đồ diễn biến hòa bình.
Chống phá Việt Nam lâu dài.
Vậy thì thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Đại tá Nguyễn Trung Kiên.
Với một cái vỏ bọc ngụy trang về tôn chỉ mục đích hoạt động như vậy.
Thì cái sự nguy hiểm của chúng ở đây là gì ạ?
Cái sự nguy hiểm của những cái tổ chức ngoại vi của Việt Tân ấy.
Thì nó làm cho người dân là nhầm tưởng rằng đó là những cái tổ chức mà NGO.
Những tổ chức mà hoạt động hỗ trợ pháp lý, rồi những tổ chức hoạt động về dân chủ nhân quyền.
Vì là người dân, quần chúng nhân dân, người dân trong nước, nước ngoài nhầm tưởng như vậy.
Nên có thể họ tin theo, nghe theo, ủng hộ cái kinh phí cho hoạt động.
Rồi từ đó mà bị thao túng, bị tác động tâm lý và lại tiến hành hoạt động chống Đảng nhà nước ta.
Như trong clip vừa rồi đề cập thì đối tượng mà những cái tổ chức ngoại vi này nhắm đến.
Thì là thanh niên, học sinh, sinh viên, nói chung là những người trẻ ở Việt Nam.
Vậy thì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đại tá Nguyễn Trung Kiên.
Tại sao chúng lại tập trung nhiều vào những đối tượng này?
Và thế hệ trẻ thì cần phải làm gì để có thể nâng cao cái sức đề kháng của mình?
Không bị lôi kéo trước những âm mưu thủ đoạn của các tổ chức phản động thù địch này?
Thì rõ ràng là với những hoạt động của Việt Tân từ trước tới nay.
Hay là như cái hoạt động tổ chức ngoại vi Việt Tân hiện nay như Voi, như Rai.
Thì họ thường tập trung vào thế hệ trẻ.
Là bởi vì thế hệ trẻ là tương lai của đất nước.
Một bộ phận thế hệ trẻ thì chưa được trang bị kỹ về tri thức.
Về kinh nghiệm, về bản lĩnh.
Nên hoàn toàn có thể là dễ bị tác động, bị thao túng tâm lý.
Để mua chuộc, lôi kéo, tác động, hoạt động cho chúng.
Chính vì vậy nó tập trung vào thế hệ trẻ.
Còn nếu thế hệ già khi nó có bản lĩnh, có kinh nghiệm, có tri thức rồi.
Thì để mà móc nối lôi kéo tác động rất khó.
Còn thế hệ trẻ phải làm như nào?
Thì rõ ràng trách nhiệm của thế hệ trẻ bây giờ là phải học tập.
Nâng cao tri thức, kinh nghiệm, bản lĩnh chính trị.
Để mà có thể là tăng được cái sức đề kháng.
Nhận thức được luận điệu nào là sai trái, thù địch.
Để mà phòng ngừa không bị lôi kéo vào cái hoạt động mà tiêu cực.
Đấy, bản thân thế hệ trẻ phải nhận thức được rằng.
Là chúng ta phải luôn luôn tiếp cận những thông tin tích cực.
Đấy, vì như bạn biết là thông tin tích cực.
Thì sẽ cho ra các cái hành động tích cực.
Mà hành động tích cực được lặp đi lặp lại nhiều lần.
Thì hình thành tính cách gọi là thói quen tích cực.
Thói quen tích cực được duy trì thì hình thành tính cách tích cực.
Đấy, như vậy là chúng ta rõ ràng là cứ thường xuyên.
Tiếp xúc với những thông tin tích cực.
Loại bỏ những thông tin tiêu cực.
Thì chúng ta hình thành con người tích cực cho xã hội.
Đấy, và để mà thế hệ trẻ làm được đó thì rõ ràng.
Các phương tiện truyền thông đại chúng.
Bản thân như ANTV hay là như các cơ quan truyền thông của nhà nước.
Cũng như mạng xã hội phải thường xuyên.
Tuyên truyền những thông tin tích cực.
Với phương châm là phủ xanh thông tin tích cực.
Lấy cái đẹp, dẹp cái xấu.
Để mà tạo ra những năng lượng tích cực cho người nghe, người xem.
Từ đó hình thành những con người, những nhân cách tích cực.
Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đại tá Nguyễn Trung Kiên.
đã dành thời gian cho truyền hình công an nhân dân ngày hôm nay
Và đã có những chia sẻ, những phân tích hết sức là quý báu.
Xin cảm ơn chương trình.
Thưa quý vị, với sự hỗ trợ của các nền tảng tiện ích của mạng xã hội.
Ứng dụng mới về công nghệ hiện nay.
Không chỉ Việt Tân và các tổ chức ngoại vi của tổ chức này như Voice, Rise.
Mà nhiều tổ chức phản động lưu vong khác.
Liên tục tăng cường các hoạt động chống phá hết sức nguy hiểm.
Hòng đẩy nhanh âm mưu diễn biến hòa bình, chống phá từ bên trong.
Khi có thời cơ, chúng sẽ kích động tiến hành bạo loạn, lật đổ chính quyền.
Ý đồ thâm độc này rất cần nhận diện chính xác để đấu tranh hiệu quả.
Đến đây, chương trình Góc nhìn sự thật tuần này của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.